Sáng ngày 14 tháng 12, tức ngày 1 tháng 11 năm Canh Tý, tại chùa Việt Nam Quốc tự, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức đại lễ tưởng niệm 712 năm ngày Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn.
Và lễ cung rước chiêm bái tôn tượng Phật Hoàng.
Bức tượng Phật Hoàng cao 2,4 m, được làm từ chất liệu gốm cổ Luy Lâu, được cung rước gần 2.000 cây số.
Từ đền Thái Tổ Thái Thượng Hoàng Trần Thừa, tỉnh Nam Định đến Thiền viện Trúc Lâm Chánh Giác, tỉnh Tiền Giang.
Dự kiến là sáng ngày 20 tháng 12 năm 2020 tại Thiền viện Trúc Lâm Chánh Giác.
Tiền Giang sẽ tổ chức lễ an vị tôn tượng Phật Hoàng Trần Nhân Tông để Phật tử thập phương chiêm bái.